Tại nhà triển lãm 16 Ngô Quyền, Hà Nội, họa sĩ Tô Ngọc Thành, con trai của cố sinh họa Tô Ngọc Vân.
Vừa tổ chức phòng tranh Sapa đang vẫy gọi, gồm 61 bức tranh sơn dầu vẽ về Sapa, tỉnh Lào Cai.
Gần 20 năm nay, họa sĩ Tô Ngọc Thành vẫn lặng lẽ đi về giữa Hà Nội và Sapa để tìm cảm hứng vẽ tranh.
Hàng ngàn bức vẽ về đất và người Sapa là minh chứng cho sức sáng tạo không biết mệt mỏi của họa sĩ.
Với xứ sở gió núi mây ngàn nơi vùng cao Tây Bắc này.
Triển lãm với 61 bức tranh sơn dầu chủ yếu được ông sáng tác trong năm 2018 và đầu năm 2019.
Những tác phẩm về Sapa với nhiều tông màu khác nhau, trong đó màu đỏ và xanh được ông sử dụng như màu chủ đạo.
Kết hợp với màu vàng nâu của đất, sắc đỏ của váy áo các chị, các mẹ, các cô gái, em nhỏ người Mông, người Dao.
Hòa quyện trên khung tranh tạo nên vẻ đẹp tinh tế đầy sức sống.